Chiều nay ngày 1 tháng 6, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại tổ về việc tách nội dung bồi thường hỗ trợ tái định cư thành dự án thành phần để triển khai dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đa số đại biểu đồng tình bởi cho rằng việc này sẽ giúp dự án được triển khai, bảo đảm tiến độ đề ra, đồng thời tiết kiệm được kinh phí và sớm ổn định đời sống nhân dân trong khu vực dự án.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu băn khoăn về nguồn vốn sẽ được dùng cho công tác giải phóng mặt bằng, bồi thường, hỗ trợ tái định cư này.
Sáu xã thuộc huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai với gần 5.000 hộ gia đình, 15.000 nhân khẩu và nhiều tổ chức doanh nghiệp hiện đang nằm trong quy hoạch của dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Theo đại biểu Phan Thị Mỹ Thanh, đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai, qua tiếp xúc cử tri, nhiều cử tri mong muốn dự án này sớm đi vào thực hiện để người dân được an cư lạc nghiệp.
Cái thời gian công bố quy hoạch cũng đã hơn 10 năm rồi. Vì vậy cái người dân á, là người ta cũng rất là băn khoăn, rất là lo lắng về cái việc.
Mà cái cuộc sống, chuyển đổi nghề nghiệp, rồi là về cái tình trạng mà nhà ở như.

Cái doanh nghiệp trong đó nó cũng có nhiều những cái hạn chế. Vì vậy về góc độ địa phương thì chúng tôi nhận thấy rằng là cái việc mà tách.
Thu hồi đất rồi bồi thường hỗ trợ tái định cư thành cái dự án thành phần là rất cần thiết.
Nhiều đại biểu đồng tình với ý kiến của đại biểu Phan Thị Mỹ Thanh.
Nếu chúng ta không chủ động tách cái nội dung này ra khỏi cái dự án lớn ấy, mà chờ đến năm 2019, thậm chí là 2020 chúng ta mới có thể thông qua được cái chủ trương này.
Thì lại phải cộng thêm ít nhất là 3 đến 4 năm nữa thì chúng ta mới có thể giải phóng được cái mặt bằng để mà thực hiện được dự án.
Như vậy là cái chủ trương của Quốc hội trong cái nghị quyết 94.
Là đến năm 2025 đã đưa một cái bộ phận, một hợp phần của cái dự án này vào hoạt động thì cái điều đó là không khả thi.
Cho nên để bảo đảm tiến độ của dự án thì tôi rất đồng tình là nên tách nó ra để chúng ta làm nó thuận lợi.
Nếu như chúng ta cứ để chậm cái này thì giá đất nó sẽ cứ tiếp tục tăng lên.
Như các đồng chí đã phân tích, mới từ thời điểm năm 2015 khi mà Quốc hội thông qua cái nghị quyết 94 đến nay khoảng 2 năm.
Thì giá đất mà hoàn toàn là tính theo cái khung của nhà nước quy định.
Đã tăng là tôi tính ở đây là 24.
Thế thì như các đồng chí đã phân tích trước đây, nếu chúng ta lại để tiếp tục kéo dài nữa thì chắc là 2-3 năm nữa nó lại tăng thêm từng đấy nữa.
Thậm chí nếu mà để chậm một chút nữa thì có khi đến lúc chúng ta xây dựng xong phương án đền bù giải phóng mặt bằng.
Thì sẽ rất khó cho kể cả chủ đầu tư cũng như là cơ quan chính quyền địa phương trong công tác vận động người dân ủng hộ đồng thuận cao cho dự án.
Tuy nhiên, với tổng kinh phí khai toán cho công tác giải phóng mặt bằng.
Bồi thường, hỗ trợ tái định cư của dự án khoảng 23.000 tỷ đồng.
Trong khi ngân sách bố trí chỉ được khoảng 5.000 tỷ đồng.
Thì nhiều đại biểu lo ngại về nguồn vốn thực hiện giải phóng mặt bằng và tiến độ thi công của công trình. Vốn đầu tư giai đoạn trung hạn này chỉ được 5.000 thôi, mà cần 23.500 tỷ thì tôi nghĩ là các anh phải giải thích cho chúng tôi.
Cái nguồn này ở đâu ra? 23.000 tỷ thì trong đó là sẽ lấy từ nguồn vốn dự phòng của chính phủ là bao nhiêu? Anh cũng cho biết luôn đi. Không ạ? Rồi từ cả cái nguồn ODA hay là tạm ứng trước hay là vay trước hay là làm gì trước ở đâu đấy? Rồi cái tiền cho thuê hay là tiền bán đất ở đâu đấy thì cũng phải rõ. Nhiều đại biểu cũng đề nghị tỉnh Đồng Nai cũng cần quan tâm tới quản lý nguồn đất sạch sau khi đã giải phóng mặt bằng và đền bù.
Tránh tình trạng đất bị lấn chiếm, đồng thời đề nghị hàng năm phải báo cáo trước Quốc hội về tiến độ.